Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có quyết định về việc tạm cấp kinh phí cho các địa phương thực hiện bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Cụ thể, các huyện Gio Linh, Triệu Phong, Vĩnh Linh và Hải Lăng sẽ được tạm cấp 202 tỷ đồng cho việc bồi thường thiệt hại.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị trích từ nguồn kinh phí trung ương hỗ trợ có mục đích hơn 202 tỷ đồng tạm cấp cho các địa phương thực hiện bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Cụ thể, huyện Gio Linh hơn 81,4 tỷ đồng, huyện Triệu Phong hơn 56,7 tỷ đồng, huyện Vĩnh Linh hơn 33 tỷ đồng và huyện Hải Lăng hơn 31,6 tỷ đồng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã hoàn thành việc thống kê đền bù thiệt hại cho người dân bị ảnh hưởng.
Để việc triển khai thống kê thiệt hại khách quan, chính xác, đúng đối tượng và sát đúng với công văn hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lớp tập huấn cho 40 kỹ sư để nắm bắt các nội dung hướng dẫn nhằm tăng cường cho 16 xã vùng biển trong quá trình triển khai thống kê thiệt hại.